Đó là thắng lợi của chính nghĩa trước bạo lực cường quyền, là biểu tượng sáng ngời vì ý chí bất khuất, khát vọng hòa bình tự do của dân tộc Việt Nam và nhân loại tiến bộ.
Đó là lịch sử, mà lịch sử chỉ hiện hữu sự thật, không thế lực thù địch nào có thể xuyên tạc được.
Chiến thắng 30 tháng 4 đã đi qua 44 năm, nhưng ý nghĩa, giá trị to lớn của nó thì vẫn tồn tại mãi với thời gian, nhất là đối với các dân tộc đã và đang nỗ lực đấu tranh vì sự tiến bộ văn minh hạnh phúc.
Ca ngợi, đánh giá tích cực đối với sự kiện này luôn là chiều hướng chủ đạo, là điều được thế giới quan tâm và thừa nhận trong suốt những năm qua.
Nhưng nực cười là bên cạnh sự đánh giá khách quan trung thực đó thì vẫn còn những tiếng nói lạc lõng cố tình phủ định sự thật lịch sử.
Với động cơ, mục đích đen tối, định kiến.
Và thù địch. Bất cứ dân tộc nào trên thế giới đều có quyền tự hào về truyền thống lịch sử đánh giặc ngoại xâm, gìn giữ, bảo vệ tổ quốc của mình.
Những thế hệ ngày hôm nay và mai sau cũng sẽ vẫn khắc ghi trang vàng lịch sử hào hùng 30 tháng 4 của dân tộc và phát huy ý nghĩa trong công cuộc xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Những nội dung này sẽ được đề cập đến sâu hơn trong cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay với nhà báo Trần Quang Vũ. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Dòng chảy báo chí ngày hôm nay chúng tôi muốn đến với các bạn bằng một cái thông tin.
Xung quanh cái việc là chúng ta đã thống nhất đất nước 44 năm.
Trong 44 năm ấy thì chúng ta đã đạt được những cái thành tích rất đáng kể. Uy tín của Việt Nam rất cao trên trường quốc tế.
Thế nhưng 44 năm ấy chúng ta vẫn có những lực lượng trong nước và lực lượng nước ngoài là xuyên tạc lịch sử, chống lại cái cuộc thống nhất đất nước này.
Và quan điểm của chúng tôi là xuyên tạc lịch sử chống lại thống nhất đất nước.
Chính là chống lại tương lai phát triển của đất nước này.
Và hôm nay chúng tôi mời đến trường quay nhà báo Phạm Đình Lợi.
Ông là người mà ngồi ở Tổng xã Thông tấn xã Việt Nam để quan sát tình hình thế giới, tổng hợp cái thông tin của tình hình thế giới để thông tin lại với nhân dân trong nước và cái thông tin của nhân dân trong nước để thông báo cho thế giới thông qua cái con đường Thông tấn xã Việt Nam.
Năm 1975, sự kiện.
Mà chiếc xe tăng húc đổ cái cánh cổng Dinh Độc Lập.
Có thể nói coi cái thời điểm ấy là thời điểm mà chúng ta thống nhất được quốc gia Việt Nam.
Trong tư tưởng của tôi thì tôi nghĩ rằng là việc thống nhất đất nước Việt Nam nó là một quy luật tất yếu của lịch sử Việt Nam.
Thì quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Nhà báo Trần Quang Vũ đã nêu ra một vấn đề phù hợp với cái thực tiễn.
Và cái xu hướng phát triển của lịch sử trong cái thời kỳ đó.
Và đứng trong nước cũng như là đứng về mặt quốc tế thì nhân dân Việt Nam buộc phải tiến hành cái cuộc cách mạng của mình.
Và để đi đến cái con đường là thống nhất Tổ quốc.
Bây giờ có thể lớp trẻ không đọc kỹ hoặc là có thể ít ít đọc hơn.
Nhưng vào thời điểm đó chúng ta nhận thấy rằng là tất cả các dân tộc trên thế giới ủng hộ cuộc chiến đấu của nhân dân Việt Nam.
Ở đây ta không nói là chỉ có phe xã hội chủ nghĩa.
Phe xã hội chủ nghĩa có nghĩa là nói cùng cùng một ý thức hệ.
Nhưng đây chúng ta nói là nhân dân, kể cả nhân dân các nước ở các nước tư bản.
Tây Âu, Hà Lan, Đan Mạch, tất cả Thụy Điển.
Các nước đó đều có những phong trào rất lớn ủng hộ Việt Nam.
Và chúng ta biết là.
Ông thủ tướng của Thụy Điển là ông Olof Palme, từ khi ông làm bộ trưởng giáo dục đã lên tiếng ủng hộ cuộc chiến đấu của nhân dân Việt Nam.
Người miền Bắc thì lúc bấy giờ là như một cái sự bùng nổ.
Và người miền Nam lúc bấy giờ chúng tôi cũng nhìn thấy giống như một sự bùng nổ.
Và nhân dân đứng hai bên đường để đón đoàn xe tăng vào tiếp quản Sài Gòn.
Đón các đoàn quân từ mấy cái mũi, mũi Xuân Lộc.
Mũi T4, mũi miền Đông Nam Bộ về Sài Gòn.
Và hết sức hồ hởi.
Thì cái cuộc giải phóng và để thống nhất đất nước nó là của cái giới bình dân nhất.
Những người nhân dân của chúng ta hoan hô cái công việc này.
Tất cả các cái báo chí lúc đó chúng tôi ngồi đọc, nhìn các báo hàng ngày và thu thập các cái thông tin.
Thì thấy là ở đâu người ta cũng nói đến cái việc là nhân dân, quân đội của Việt Nam.
Đã chiến thắng và đã giành lại cái vị thế của mình trên cái địa bàn của cả nước.
Và sau khi chính quyền Dương Văn Minh đầu hàng thì cái việc tất nhiên là Việt Nam phải đi đến thống nhất với nhau.
Vì các thế lực thù địch nó vẫn đang tồn tại.
Cho nên chúng ta nhớ rằng cái vụ án Mai Văn Hạnh, Lê Quốc Túy là tìm cách đưa quân về để cướp lại miền Nam Việt Nam.
Cho nên là nếu có những vấn đề ấy thì vẫn còn.
Có cái việc là chúng ta vẫn còn phải cảnh giác.
Tôi hoàn toàn đồng ý với cái sự phân tích của nhà báo Trần Quang Vũ.
Tôi chỉ xin nhấn mạnh hay là nêu ra một cái vấn đề, một cái tư liệu lịch sử.
Để chứng minh rằng cái quá trình thống nhất và hòa hợp dân tộc của đất nước ta.
Nó có những cái bước phát triển phải có thời gian, phải có vượt qua những khó khăn.
Thì tôi xin dẫn chứng một cái điều.
Nhà văn được giải Nobel văn học của Colombia là ông Gabriel Garcia Marquez.
Năm 1979, ông đến thăm Việt Nam, đi từ miền Bắc vào trong miền Nam, đi các vùng bờ biển và đi đến tận mũi Cà Mau và việc quay trở lại Hà Nội.
Ông chỉ thấy rằng là nhân dân Việt Nam đang hết sức kiên trì, đang hết sức nỗ lực để xây dựng lại cái đất nước của mình sau giải phóng.
Và từ đó mới đặt cơ.
Sở cho cái việc hòa hợp dân tộc.
Chúng ta càng ngày chúng ta càng thấy rằng là những cái người mà tìm cách chống lại đường lối của chúng ta thì càng trở nên lạc hậu và càng trở nên thiểu số.
Chúng ta đã vượt lên để chúng ta trở thành một quốc gia.
Mà thế giới công nhận, tức là chúng ta từ một quốc gia chậm phát triển, chúng ta đến một cái quốc gia hiện nay chúng ta là quốc gia đang phát triển.
Đấy là một cái câu chuyện tổng thể.
Mà không phải chúng ta muốn công nhận cái đó mà được.
Mà cái này là quốc tế phải công nhận.
Các định chế tài chính, các định chế chính trị trên thế giới mới công nhận cái này cho chúng ta.
Có đúng không ạ?
Chúng ta có thể tự hào rằng là cái người Việt Nam của chúng ta là hiện nay học tập và công tác ở những cái nơi mà các cái quốc gia tiên tiến nhất.
Người Việt Nam đang làm ở thung lũng Silicon.
Người Việt Nam đang làm ở NASA.
Và đây là những người mà sau.
Tức là sinh sau.
Và trưởng thành sau lúc thống nhất đất nước.
Thì những cái điều ấy, những thành tựu ấy không được kể đến.
Thì tôi rất muốn ông là người mà quan sát vấn đề này.
Ông nói cho bạn xem truyền hình hiểu về câu chuyện này.
Sau khi nghỉ hưu thì tôi cũng có đi làm cái việc là hướng dẫn khách du lịch.
Trong một số vụ việc.
Nhưng mà tôi có rất nhiều người bạn là hàng ngày họ đi từ miền Bắc vào miền Nam.
Dẫn đoàn khách này cho đến đoàn khách Pháp từ.
Khách khác từ các nước Mỹ Latin cho đến Tây Âu, châu Âu.
Nói tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Bồ Đào Nha.
Thì anh em về hoặc là kể lại hoặc là viết trên những cái tất của mình.
Ở trên các cái trang mạng cá nhân của mình.
Thì tôi đều nhận thấy rằng là xu thế chung là người ta ca ngợi đất nước này.
Ca ngợi cái cuộc sống của người dân.
Ca ngợi cái bản chất, cái độc đáo, cái đẹp của dân tộc Việt Nam.
Và có nhiều người viết hẳn những cái bài rất dài, khá dài.
Nói về những cái tình cảm của họ, của những người khách quốc tế.
Họ hứa rằng là sau đợt này họ sẽ quay trở lại.
Sau chuyến đi này họ sẽ có chuyến đi khác.
Cùng với gia đình, cùng với những người thân khác.
Để nhìn nhận, để tìm thấy những cái nét tốt đẹp.
Những cái điều kiện sinh sống tốt hơn.
Nhìn thấy những cái sự phát triển tốt hơn của đất nước Việt Nam.
Thì tôi nghĩ những cái như thế là nó rõ ràng.
Và nó có thể là phản bác lại những cái điều, những cái gì.
Mà người ta thường hay quy kết hay là chê trách những cái vấn đề yếu kém của đất nước.
Chúng ta thấy rõ một cái điều.
Là chúng ta có ba cái trục.
Mà những cái trục ấy.
Là những cái trục nó làm cơ sở cho quốc gia này phát triển.
Cái trục thứ nhất đấy.
Là chúng ta có một hệ thống quản trị đất nước.
Rất là nghiêm túc.
Để đưa cái hệ thống quản trị đất nước này vì dân vì nước.
Đấy là một cái rất là đáng chú ý về cái động lực để phát triển.
Cái thứ hai, chúng ta phải nhìn thấy.
Nhân dân của chúng ta.
Cái lực lượng trẻ của chúng ta.
Là một cái lực lượng mà được học hành rất là tử tế.
Học hành rất là chăm chỉ.
Và đi bất kỳ quốc gia nào thì người ta cũng phải thừa nhận rằng là đấy là thông minh.
Và cái thứ ba.
Là chúng ta có những đường lối về phát triển kinh tế của chúng ta rất rõ.
Và để cho đất nước phát triển theo một cái con đường mà nó được định ra rất là khoa học.
Thì tôi cho rằng.
Tất cả những cái yếu tố tích cực này của xã hội.
Nó là một cái động lực để cho tất cả những người dân Việt Nam của chúng ta.
Nắm chặt tay nhau để cùng phát triển.
Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi.